Lái đâm vào cabin bán vé số 7 của trạm rồi lật ngang. Cabin lật đè trúng ô tô 4 chỗ đang chờ mua vé qua trạm. Hai nữ nhân viên bị thương mắc kẹt bên trong, được hàng chục đồng nghiệp giải cứu chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy. Lái xe tải cũng bị thương khá nặng. Ngoài ra vụ tai nạn cũng ảnh hưởng tới một xe ô tô 4 chỗ và một xe ô tô 9 chỗ. Rất may không có thêm người bị thương. Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Bình Chánh cùng đại diện trạm thu phí phối hợp điều tra vụ việc. Đến 9 giờ 30 cùng ngày, các phương tiện gặp nạn.